Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, thời tiết ở Bắc Bộ sẽ có những sự chuyển biến đáng kể.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù sẽ chấm dứt.
Thay vào đó là sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Thậm chí một số nơi có khả năng xuất hiện mưa đá.
Gây ảnh hưởng xấu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Nên nhiệt độ ngày mai có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất là từ 23 đến 27 độ.
Sau đó từ ngày 16, khi mà khối không khí lạnh suy yếu.
Nhường chỗ cho vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay mưa cũng tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm ở ngưỡng là từ 20 đến 30 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 16, khi mà vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Riêng các tỉnh từ Lai Châu, Điện Biên, phía Bắc của Sơn La.
Xuất hiện nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất còn vượt ngưỡng 35 độ.
Các tỉnh ở phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Và trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Cùng với đó là nền nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Với mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Sau đó từ ngày 16, mưa trên khu vực giảm nhanh.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Và nhiệt độ tăng dần, nắng nóng cục bộ xuất hiện trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Trời ít mưa, ngày có nắng và nhiệt độ tăng dần.
Với nhiệt độ trưa chiều trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Nhận định nền nhiệt khu vực miền Trung sẽ tiếp tục tăng lên.
Nắng nóng có khả năng gia tăng về cường độ và lan rộng vào tuần tới.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa xuất hiện chủ yếu về chiều và tối.
Còn trong ngày có nắng gián đoạn.
Và nền nhiệt toàn khu vực có xu hướng giảm dần.
giao động là từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt ngày đêm giảm nhẹ.
Giao động là từ 24 đến 34 độ.